Chiều qua, ngày 8 tháng 10, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 751, đoạn qua phường Hưng Chiến, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy do hai người đàn ông điều khiển chở nhau bất ngờ tông thẳng vào đuôi xe tải, khiến một người chết, một người bị thương.
Toàn bộ hình ảnh vụ tai nạn được camera an ninh ghi lại. Cụ thể, khoảng 16 giờ 15 phút chiều cùng ngày, xe ô tô tải biển số.
chiếc xe máy do hai người đàn ông điều khiển chở nhau bất ngờ tông thẳng vào đôi xe tải kiếm một người chết một người bị thương
Điều khiển chạy với tốc độ cao đã tông trực diện vào phía sau xe tải.
Cú tông mạnh khiến anh Danh tử vong tại chỗ, anh Việt Anh bị thương nặng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Còn với hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi và làm nhục người khác, Lê Thành Sĩ, tên gọi khác là Đỗ Tiến Đạt, sinh năm
1999, trú tại huyện.
Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đầu tháng 7 năm 2022, Công an huyện Nam Sách phát hiện tài khoản Facebook mang tên Trần Vũ Hoàng Việt.
Chia sẻ một số hình ảnh, video nhạy cảm của một bé gái sống trên địa bàn huyện Nam Sách trên mạng xã hội trang fanpage.
Kèm những lời nói xúc phạm không đúng sự thật nhằm bôi nhọ danh dự nhân phẩm của nạn nhân.
Vào cuộc điều tra, công an huyện đã xác minh.
Làm rõ chủ tài khoản nêu trên là Lê Thành Sĩ.
Bước đầu Sĩ khai nhận quen bé gái trên qua mạng xã hội.
Sau đó hai người có tình cảm và đã nhiều lần thuê nhà nghỉ để quan hệ tình dục.
Tại đây, đối tượng đã dùng điện thoại quay lại hình ảnh nhạy cảm của bạn gái.
Sau khi hai người chia tay, Sĩ dùng tài khoản cá nhân tung những hình ảnh của người yêu cũ.
Cùng nhiều thông tin bịa đặt lên mạng xã hội.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với bốn đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an thành phố Quy Nhơn tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke New Life.
Tại phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn, phát hiện bốn đối tượng gồm Ngô Quốc Bảo, Hồ Phi Sĩ.
Trần Quang Vũ cùng chú tại huyện Tuy Phước và Hồ Hữu Phước chú tỉnh Đắk Lắk.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ gần 3 gram ma túy cùng một số dụng cụ khác có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ vai trò của các đối tượng khác có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang cho biết, Công an huyện Hiệp Hòa vừa triệt phá thành công.
Chuyên án bắt giữ nghi phạm Phạm Văn Vượng, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ cuối tháng 8 năm 2022, Vượng cho rằng một người đàn ông trú cùng huyện Hiệp Hòa.
Tung tin đồn làm ảnh hưởng đến uy tín của mình nên Vượng liên tục uy hiếp và yêu cầu nạn nhân.
Phải đưa 200 triệu đồng. Do sợ hãi nên nạn nhân đồng ý. Ngày.
Ngày 10 tháng 9, khi nạn nhân đến để thương lượng thêm thời gian giao tiền.
Thì bị Vượng ép phải viết giấy vay nợ 200 triệu đồng.
Sau đó, Vượng liên tục gọi điện thúc giục, gây sức ép với nạn nhân và gia đình.
Đến khoảng 16 h ngày 4 tháng 10, khi Vượng vừa nhận số tiền 200 triệu đồng của nạn nhân.
Thì bị công an huyện Hiệp Hòa bắt quả tang.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vượng.
Công an thu giữ được hai gói ni lông chứa chất rắn màu đen và một bao thuốc lá.
Bên trong có một gói ni lông chứa chất bột màu trắng, nghi là ma túy.
Theo công an huyện Hiệp Hòa, Phạm Văn Vượng đã có 3 tiền án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý Vượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Trần Thanh Tùng.
trú tại phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long.
Vừa bị công an thành phố Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 9, bà Lý Hồng Nga, trú tại phường Tân Hòa.
Đang ngồi bên hiên nhà thì bị một đối tượng lạ mặt kề dao vào cổ, yêu cầu đưa hết vàng và tiền.
Sau đó đối tượng giật sợi dây chuyền vàng của bà Nga trị giá khoảng 10 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Trần Thanh Tùng.
Đến sáng ngày 27 tháng 9.
Biết không thể trốn thoát nên Tùng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Thưa quý vị và các bạn, ngay từ đầu năm học 2022-2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo các địa phương thực hiện đúng các quy định về quản lý thu chi tài chính, công khai các khoản thu chi đầu năm học. Thế nhưng những ngày gần đây, trên mạng xã hội và qua các kênh thông tin.
Báo chí liên tục là những phản ánh của phụ huynh học sinh bức xúc về tình trạng lạm thu, nhiều khoản thu vô lý trong trường học.
Vâng ạ, lạm thu thì đã trở thành vấn nạn, cứ đến hẹn lại lên, gây ra những áp lực không nhỏ đối với phụ huynh học sinh.
Đặc biệt là với những gia đình còn khó khăn.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Giảng viên cao cấp Học viện Báo chí và Tuyên truyền sẽ chia sẻ thêm về góc nhìn.
Về câu chuyện ngăn chặn lạm thu, cơ chế giám sát để công khai minh bạch các khoản thu quỹ lớp.
Theo phản ánh của phụ huynh, ban phụ huynh lớp 9 trên 12 trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn.
Quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra một bảng dự chi năm học 2022-2023 với 32 hạng mục.
Tổng chi phí dự kiến của cả năm học là hơn 270 triệu đồng.
Với sĩ số 33 học sinh, tính bình quân mỗi học sinh đóng hơn 8 triệu đồng tiền quỹ lớp.
Tương tự, lớp 9 trên 10 của trường này cũng dự chi hơn 165 triệu đồng quỹ phụ huynh.
Cho năm học này, chia bình quân mỗi học sinh đóng hơn 3 triệu đồng.
Mặc dù sau đó các lớp đã dừng thu tiền nhưng vẫn khiến không ít phụ huynh bức xúc.
Trước đó, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tây Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bị phê bình nghiêm khắc.
Vì để xảy ra việc vận động phụ huynh đóng góp quỹ cho nhà trường 500.000 đồng một học sinh.
Và mới đây, thông tin về việc trường Trung học phổ thông Marie Curie, thành phố Hồ Chí Minh thu.
mười năm đồng một buổi với các em học sinh cũng đang được chia sẻ trên mạng
Các em học sinh cũng đang được chia sẻ trên mạng xã hội với nhiều bình luận trái chiều.
Chứa chấp việc sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng là Phạm Văn Quyền, Nguyễn Quốc Liêm, Thân Văn Trung và Bùi Văn Linh.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Vĩnh Cửu khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ việc thì 10 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra cơ sở lưu trú.
Ở xã Hiếu Liêm do Quyền làm quản lý, bắt quả tang Liêm.
Trung và Linh cùng 10 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Qua test nhanh thì cả 13 trên 13 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã triệu tập Nguyễn Quang Huy.
Trú tại phường Hương Vinh, thành phố Huế, liên quan đến việc đăng thông tin lên mạng.
Xã hội sai sự thật, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Chiều ngày 8 tháng 10, Huy phát hiện tại khu vực cây xăng Hương Vinh tập trung đông người.
Nên hỏi và được biết có 4 người phụ nữ bắt cóc trẻ em.
Tại đây, Huy đã sử dụng điện thoại ghi lại hình ảnh và phát trực tiếp lên Facebook.
Với nội dung bắt cóc tại cây xăng Hương Vinh.
Mọi người có con nhỏ cẩn thận.
Nội dung này đã thu hút hàng nghìn lượt theo dõi, bình luận, chia sẻ.
Và không ít người đã hoang mang lo lắng.
Qua xác minh, công an tp Huế xác định bốn người phụ nữ trên là người dân tộc thiểu số.
Đang lang thang để xin ăn, không có việc bắt cóc trẻ em.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt thành công đối tượng truy nã Hoàng Văn Toàn.
Trú tại huyện Bảo Thắng về tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào ngày 30 tháng 9, Toàn bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận rạng sáng ngày.
Tháng 8 cùng với ba đối tượng khác tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Với tiền công 20 triệu đồng.
Và chỉ từ đầu tháng 8, Toàn đã thực hiện chót lọt hai chuyến đưa người nhập cảnh trái phép.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội giết người.
Đối tượng Đỗ Viết Tâm sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đống Mối, xã Hương Mai, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
đối tượng nguyễn văn phong sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Hạ, xã Song Mai, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m70 và có sẹo thẳng 2 cm dưới lông mày trái.
Và đối tượng Dương Thị Nguyên, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tư Hai, xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Sống mũi lõm, dái tay vuông và có sẹo lõm kích thước 0,1 x 0,1 cm.
Sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực.